Công tác hỗ trợ an sinh trong bối cảnh bình thường mới hiện được triển khai hiệu quả tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, vào chiều 30 tháng 3, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang tổ chức buổi họp báo liên quan đến việc đơn vị này đã chia nhỏ số tiền.
Hơn 20,5 tỷ của quỹ phòng chống dịch COVID-19 thành nhiều khoản để gửi tiết kiệm đã gây xôn xao dư luận.
Tại buổi họp, bà Nguyễn Thị Tuyết Minh, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang, thông tin qua hai đợt phát động.
Quỹ phòng chống COVID-19 tỉnh An Giang tiếp nhận số tiền hơn 64,5 tỷ đồng từ các tổ chức cá nhân.
Trong đó đã chi các hoạt động an sinh xã hội, mua thiết bị, vật tư y tế để hỗ trợ cho người dân và lực lượng phòng chống dịch COVID-19.
Số tiền gần 44 tỷ đồng. Hiện quỹ phòng chống dịch COVID-19 tỉnh còn tồn số tiền hơn 20,5 tỷ đồng được gửi tại kho bạc.
Nhà nước tỉnh và Ngân hàng Thương mại Cổ phần có vốn nhà nước. Tiền lãi phát sinh trong thời gian qua gửi ngân hàng đến thời điểm này hơn 650 triệu đồng.
Các phát sinh tiền lãi trong quá trình gửi tại ngân hàng được theo dõi sổ sách, đối chiếu định kỳ và báo cáo hàng tháng.
Và việc mở giao dịch tại ngân hàng sẽ giúp ban vận động quỹ giảm rủi ro trong quản lý tiền mặt.
Trước câu hỏi về việc Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang gửi hàng chục tỷ đồng tiền quỹ phòng chống dịch COVID-19.
Do các tổ chức cá nhân quyên góp vào ngân hàng.
Lãi suất là có đúng quy định không? Tại sao đơn vị không chi hết số tiền này cho người dân gặp khó khăn do Covid-19?
Tiền lãi thu được từ nguồn tiền quỹ này sẽ được kiểm tra giám sát như thế nào?
Bà Nguyễn Thị Tuyết Minh thông tin do tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp, chưa dự báo được thời gian nào kết thúc.
Do đó, Quỹ phòng chống dịch COVID-19 tỉnh vẫn tiếp tục duy trì, quản lý trong hệ thống kho bạc và hệ thống ngân hàng thương mại cổ phần có vốn nhà nước.
Nhằm duy trì và phát triển nguồn lực phục vụ tích cực công tác phòng chống dịch.
Dự kiến trong thời gian tới, Ban vận động quỹ sẽ tham mưu với trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh.
Tiếp tục chi hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch, kể cả tiền lãi phát sinh từ tiền gửi.
Vấn đề dịch bệnh phức tạp là thực tế, tuy nhiên nó cũng là lý do để một số lãnh đạo dựa vào để phủ nhận, thoái thác trách nhiệm.
Sự việc hiện tại chưa gây nên hậu quả nghiêm trọng, nhưng nếu chưa bị phát hiện thì số tiền lãi gửi ngân hàng kia sẽ đi vào đâu?
Trường hợp tại tỉnh An Giang là lời nhắc nhở cho một bộ phận lãnh đạo lợi dụng chức quyền.
Có ý định dùng việc công trục lợi riêng cần chấn chỉnh và xem xét.
Tuy nhiên, đó chỉ là số ít khi các nguồn quỹ và công tác hỗ trợ nhân dân vẫn hiệu quả tại nhiều địa phương.